Gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy. Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét, truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật. Vâng, thưa quý vị, có lẽ không có từ ngữ nào có thể diễn tả được hết nỗi tiếc thương của chúng ta đối với sự hy sinh của ba đồng chí cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Những người lính cứu hỏa ấy khi lao vào đám cháy, có ai còn khoảnh khắc để do dự hay nghĩ suy? Các đồng chí đã chọn một cách sống có ý nghĩa và ra đi một cách anh dũng. Đám cháy xảy ra tại quán karaoke số 231 đường Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Khi tới hiện trường, Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt và cảnh sát nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc cùng đồng đội đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Sau đó, các đồng chí lại tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi ba đồng chí lên đến tầng 4 thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy, trần nhà bất ngờ sập xuống.
Đè vào người dẫn đến hy sinh.
Trong số 3 cán bộ, chiến sĩ có 2 người đang ở độ tuổi rất trẻ, độ tuổi đẹp nhất cuộc đời với biết bao dự định, ước mơ. Tôi rất đau lòng đấy, bởi vì là coi như là cũng vì nhiệm vụ, đúng không? Các đồng chí đó cũng vì nhiệm vụ thôi, mà coi như là hy sinh. Còn nếu mà ta không vì nhiệm vụ không ai ta hy sinh chết, mà ba người một lúc cũng thế cả. Mà bây giờ là đau lòng quá. Như chúng tôi là người dân đây thì đánh giá cái việc mà các đồng chí là nhiệt tình đến hết mức, tất nhiên là nhiệm vụ, thế nhưng mà cái trách nhiệm của các đồng chí rất là cao cả. Trong khi làm nhiệm vụ thì có các đồng chí công an đã xả thân mình để mà phục vụ cứu chữa nhân dân, nhưng mà không may thì lại thương vong đến, thì chúng tôi cũng rất là cảm động và xót. Với đồng chí đồng đội, sự hy sinh này là mất mát quá.

Và biết được là cán bộ chiến sĩ của mình đang ở trên đấy, tôi vẫn hy vọng, vẫn có một le lói hy vọng là các đồng chí vẫn còn được, vì có bình thở, vẫn được bình an.
như chúng tôi là người dân đây thì thánh giá cái việc mà

nhưng mà không ai thì là trường pháp đúng
Hành vi cố ý gây thương tích, đáng chú ý có đối tượng mới chỉ 15 tuổi. Ba đối tượng là A Quốc, A Phong và A Ngức, mâu thuẫn xảy.